Tượng Phật Ngọc Hòa bình Thế giới.
Lễ trưng bày được diễn ra từ ngày 27 tháng 3 đến ngày 5 tháng 4 tại chùa Hoàng Phúc để đồng bào Phật tử đến chiêm bái.